Và mục tiêu phát triển cần thể hiện ngay và rõ.
Về phát triển kết cấu hạ tầng, cần phải phát triển đồng bộ, hiện đại hạ tầng kỹ thuật, thông tin, năng lượng và hạ tầng số quốc gia.
Xác định cụ thể khung kết cấu hạ tầng quốc gia.
Bên cạnh đường bộ, cần chú trọng đường sắt tốc độ cao Bắc Nam và đa phương thức vận tải khác.
Hơn nữa, quy hoạch cần chú trọng kết nối các hành lang kinh tế của Việt Nam với các hành lang kinh tế của khu vực và quốc tế vì hiện chưa thật nổi bật.
Vào chiều ngày hôm nay, Ủy ban Thường vụ Quốc hội cũng đã bế mạc phiên họp thứ 18.
Trước đó, trong phiên làm việc buổi sáng, Ủy ban Thường vụ Quốc hội tiến hành rà soát công tác chuẩn bị và cho ý kiến về nội dung chương trình kỳ họp bất thường lần thứ hai Quốc hội khóa 15.
Theo dự kiến, kỳ họp bất thường lần thứ hai sẽ khai mạc vào ngày 5 tháng 1 và bế mạc vào ngày 9 tháng 1 năm 2022.
Do thời gian từ nay đến ngày dự kiến tiến hành kỳ họp còn rất ngắn.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị các cơ.
Cơ quan của Quốc hội, các cơ quan của Chính phủ, các cơ quan tổ chức hữu quan đề cao tinh thần trách nhiệm, cố gắng nỗ lực ở mức cao nhất để kỳ họp diễn ra theo đúng tiến độ, đảm bảo chất lượng.
Trong thành tích chung của lực lượng Công an Nhân dân có sự đóng góp rất quan trọng của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Đây là khẳng định của Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an tại hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai công tác năm 2023 của Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị vừa được diễn ra vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội.
Năm 2022, mặc dù có những khó khăn do tác động của tình hình và việc kiện toàn tổ chức, sắp xếp cán bộ, song Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị vẫn hoàn thành tốt chương trình công tác đề ra.
Kết quả công tác năm 2022 của Đảng bộ và đơn vị đã góp phần tăng cường công tác chính trị, tư tưởng trong công an nhân dân, làm cơ sở quan trọng để công an các đơn vị địa phương triển khai thực hiện các chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước, nghị quyết, chỉ thị của Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an.
Đảng ủy và lãnh đạo Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị đề ra chương trình công tác trọng tâm năm 2023 với mục tiêu xây dựng Đảng bộ, đơn vị trong sạch, vững mạnh toàn diện.
Từng bước chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ yêu cầu Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị khẩn trương cụ thể hóa nghị quyết của Đảng ủy Công an Trung ương, chỉ thị về nhiệm vụ công tác công an năm 2023, kết luận của đồng chí Bộ trưởng tại Hội nghị Công an toàn quốc lần thứ 78 vào chương trình kế hoạch công tác của đơn vị.
Tiếp tục xác định công tác xây dựng tổ chức đảng, đảng viên gắn kết với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Coi công tác tổ chức đảng, đảng viên là nhiệm vụ quan trọng, then chốt của then chốt, là gốc của mọi công việc, là yếu tố tiên quyết dẫn đến thành công.
Thừa ủy quyền của Chủ tịch nước, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ trao tặng huân chương bảo vệ Tổ quốc hạng 3 cho Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị.
Dịp này, nhiều cá nhân tập thể của đơn vị cũng vinh dự được đón nhận huân chương bảo vệ Tổ quốc các hạng và bằng khen của Thủ tướng Chính phủ.
Trong chiều nay tại Hà Nội, Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã có buổi tiếp đoàn đại biểu là chức sắc tôn giáo.
Người có uy tín trong dân tộc thiểu số tỉnh Sóc Trăng đến thăm Bộ Công an.
Sóc Trăng là tỉnh có vị trí địa chính trị quan trọng ở các tỉnh phía Nam, với ba dân tộc chính là Kinh, Khmer, Hoa và dân tộc thiểu số khác.
Thời gian qua, các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo tỉnh Sóc Trăng đã gương mẫu đi đầu, phát huy vai trò nòng cốt tuyên truyền.
Vận động, giáo dục đồng bào các dân tộc thiểu số chấp hành đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Nhất là đường lối phát triển kinh tế xã hội, đảm bảo an ninh quốc phòng, tạo được sự đồng thuận trong giải quyết những vấn đề mâu thuẫn nội bộ nhân dân.
Giữa nhân dân với tổ chức tôn giáo và chính quyền các cấp.
Bên cạnh đó, góp phần tham gia xóa đói giảm nghèo, nâng cao đời sống vật chất, tinh thần, bảo tồn và phát huy giá trị văn hóa truyền thống dân tộc, góp phần củng cố khối đoàn kết dân tộc.
Tại buổi tiếp, Thứ trưởng Lương Tam Quang đánh giá cao những thành tích của các đại biểu người có uy tín, chức sắc tôn giáo ở tỉnh Sóc Trăng đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời mong muốn thời gian tới, các đại biểu chức sắc Phật giáo tiếp tục kiên định phương châm đạo Pháp, dân tộc, chủ nghĩa xã hội.
Và nêu cao tinh thần vận động tín đồ sống tốt đời, đẹp đạo, trân trọng gìn giữ, phát huy những giá trị truyền thống tốt đẹp của Phật giáo Việt Nam.
Các đại biểu người có uy tín vận động đồng bào giữ vững đoàn kết giữa các dân tộc, các tôn giáo, đoàn kết trong cộng đồng, dòng họ, giúp đỡ nhau trong đời sống sinh hoạt.
Tiếp tục vận động tín đồ, đồng bào thực hiện tốt các chủ trương, chính sách của Đảng, nhà nước.
Nêu cao cảnh giác với mọi luận điệu, tuyên truyền xuyên tạc của kẻ địch và các phần tử xấu, góp phần đảm bảo an ninh trật tự tại địa phương, tiếp tục giúp đỡ lực lượng công an hoàn thành tốt nhiệm vụ.
Cũng trong chiều nay, Cục An ninh Chính trị Nội bộ, Bộ Công an tổ chức hội nghị tổng kết công tác năm 2022 và triển khai chương trình công tác năm 2023.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an dự và phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Năm 2022, Cục An ninh Chính trị Nội bộ đã chủ động tích cực tăng cường thực hiện chức năng tham mưu chính sách chiến lược trong công tác bảo vệ an ninh chính trị nội bộ.
Nhất là những giải pháp ứng phó, xử lý các vấn đề liên quan đến an ninh quốc gia và an ninh phi truyền thống, kiên quyết tấn công, đấu tranh, trấn áp các đối tượng hội nhóm chống đối bất hợp pháp.
Ngoài ra, đã tập trung nắm bắt âm mưu, thủ đoạn, hoạt động thâm nhập, móc nối, cài cắm, tuyển lựa, phá hoại, tác động chuyển hóa nội bộ, tác động sửa đổi pháp luật của các thế lực thù địch và tội phạm để có biện pháp đấu tranh ngăn chặn, vô hiệu hóa. Kịp thời phát.

Đề ra, Thứ trưởng Lương Tam Quang đề nghị Cục An ninh Chính trị Nội bộ cần tập trung nắm chắc tình hình, chủ động tham mưu, kiến nghị giải pháp, từng bước củng cố vững chắc trật tự kỷ cương trên một số lĩnh vực quản lý của đơn vị, triển khai thực hiện nghị quyết của Bộ Chính trị với lộ trình bước đi cụ thể, xây dựng lực lượng an ninh chính trị nội bộ thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới. Lực lượng hình sự cả nước phải tiếp tục đẩy.

ngoài ra thứ trưởng lương tam quang đề nghị cục an ninh chính trị nội bộ thật sự trong sạch vững mạnh chính trị nội bộ thật sự trong sạch vững mạnh

Khoảng 15 giờ, người chị lớn chạy về nhà báo không thấy em gái đâu. Lúc này anh Trương Văn Tuấn, ba của Tuyền hốt hoảng đi tìm con nhưng không thấy.
Mươi phút sau, anh Tuấn nhận được thông tin là con mình bị rơi xuống hố cọc nhồi bê tông.
Ngay lúc này, anh Tuấn và lực lượng bảo vệ tại đây tìm cách đưa bé lên nhưng bất thành vì hố quá sâu, bê rộng quá hẹp.
Nhận được tin báo, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy công an huyện Nhơn Trạch, tỉnh Đồng Nai đã điều hai xe chuyên dụng cùng 14 cán bộ chiến sĩ đến hiện trường cứu nạn.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng xác định bé gái 5 tuổi mắc kẹt bên trong hố cọc ép bê tông có độ sâu gần 15 mét, miệng hố chỉ có đường kính khoảng 40 cm nên đã triển khai các biện pháp nghiệp vụ để cứu cháu bé.
Tin báo có bé rơi xuống hố thì cơ quan phòng cháy chữa cháy đã nhanh chóng có mặt tới hiện trường, đề ra các cái phương án để giải cứu bé.
Trong quá trình trinh sát, chúng tôi phát hiện bé vẫn còn có những biểu hiện đấy, hợp tác được với lực lượng cứu nạn cứu hộ. Thì giải pháp nhanh nhất là chúng tôi đã đưa dây thả chậm xuống để hướng dẫn bé.
Sau một cái khoảng thời gian rất nhanh chóng thì chúng tôi đã đưa bé được lên mặt đất và phối hợp với các cái cơ quan đưa bé tới cơ sở y tế gần nhất để bé qua khỏi cái cơn nguy.

sau một khoảng thời gian rất nhanh chóng thì chúng tôi đã đưa dây thả chậm xuống để hướng dẫn bé tới cơ sở y tế gần nhất để hướng dẫn bé